Tiếp tục những thông tin mới nhất về đợt nắng nóng kéo dài đang diễn ra.
Từ cuối tháng 6 cho đến nay, trên địa bàn tỉnh Hòa Bình liên tục xảy ra nắng nóng gay gắt trên diện rộng.
Khiến số lượng bệnh nhân nhập viện cũng tăng đột biến.
Theo thống kê của Bệnh viện Đa khoa tỉnh, thì hơn 50% số bệnh nhân đến bệnh viện khám và điều trị.
Là do mắc các bệnh về thời tiết, chủ yếu ở người già và trẻ em.
Từ đầu tuần đến nay, khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình thường xuyên trong tình trạng quá tải.
do lượng bệnh nhân tăng đột biến.
Bệnh nhân nhập viện điều trị chủ yếu là các bệnh lý mãn tính như tăng huyết áp, hen phế quản, suy tim. Khoa hồi sức tích cực chúng tôi thì trong tuần vừa rồi thì chúng tôi tiếp nhận rất nhiều các bệnh nhân cao tuổi mắc các cái bệnh lý mãn tính như là suy tim, bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính, hen phế quản, tăng huyết áp, tiểu đường, nhập viện với những cái.
Tại khoa nhi, trong những ngày nắng nóng này, trung bình số trẻ đến khám và điều trị lên đến gần 100 bệnh nhân mỗi ngày.
Tăng đột biến so với ngày thường trước đó.
Đa phần các bệnh nhân nhi nhập viện đều liên quan đến các bệnh về đường hô hấp, tiêu hóa, sốt virus.
Đặc biệt là nhiều trẻ nhập viện do bị sốc nhiệt, viêm đường hô hấp dẫn đến viêm phổi.
Sốt cao khó hạ thân nhiệt hoặc bị bệnh đường tiêu hóa nặng do thức ăn không bảo đảm.
Đây là những bệnh mà ở tuyến huyện không xử lý được nên tình trạng bệnh khá nặng.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình khuyến cáo người dân hết sức đề phòng cho trẻ nhỏ khi có dấu hiệu sốt.
Rối loạn tiêu hóa, nôn mửa, co giật cần đến ngay cơ sở y tế để điều trị kịp thời.
Ngoài ra cần cho trẻ uống nhiều nước, ăn nhiều thực phẩm dễ tiêu hóa và vệ sinh thân thể sạch sẽ.
Trước nguy cơ quá tải bệnh nhân nhập viện do thời tiết nắng nóng.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình đã triển khai kế hoạch, phương án bảo đảm tốt nhất mọi điều kiện.
Về trang thiết bị y tế, máy móc, giường bệnh nhằm kịp thời cứu chữa cho người bệnh.